Thêm về hoạt động tìm kiếm những công nhân mất tích tại Thủy điện Rào Trăng Ba, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hiện nay công tác tìm kiếm đã được triển khai trở lại.
Để tranh thủ tận dụng thời tiết nắng giáo, các lực lượng cần khẩn trương đẩy nhanh công tác tìm kiếm.
Trước khi cơn bão số 10 có thể tiến vào khu vực miền Trung.
Đến nay thì hiện trường tìm kiếm 12 công nhân bị mất tích tại thủy điện Rào Trăng Ba đang dần được thu hẹp.
Mọi phương tiện lực lượng cần thiết đã được huy động tối đa để phục vụ cho công tác tìm kiếm tại khu vực này.